Nhằm triển khai hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã ban hành bộ chỉ số đánh giá.
Tính rủi ro lây nhiễm virus SARS-CoV-2 tại doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Bộ chỉ số đánh giá gồm 10 thành phần như mật độ người lao động làm việc ở các phân xưởng.
Bình quân trên 1 mét vuông mặt bằng phân xưởng, người lao động có rửa tay.
Có xịt nước sát khuẩn trước khi vào và ra khỏi phân xưởng.
Tỷ lệ công nhân có đeo khẩu trang khi làm việc, số công nhân được kiểm tra nhiệt độ trước khi vào phân xưởng.
Khoảng cách công nhân ở nhà ăn, số công nhân đi làm bằng xe đưa rước.
Số khu vực công nhân ở trước khi đi làm. Công ty phát khẩu trang cho công nhân hàng ngày.
Hoặc phát đủ khẩu trang giặt được. Công ty có làm ca đêm.
Với các doanh nghiệp có chỉ số rủi ro lây nhiễm COVID-19 của nhà máy từ 80 đến 100% thì không được hoạt động.